Bộ Tài chính đang tổ chức lấy ý kiến đóng góp cho dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường.
Trong đó một nội dung gây nhiều chú ý là đề xuất nâng khung thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu lên tối đa 8.000 đồng một lít.
Đóng góp ý kiến cho nội dung trên, Hiệp hội Xăng dầu đã có văn bản đề nghị mức thuế bảo vệ môi trường với mặt hàng xăng chỉ nâng từ 3.000 đồng một lít lên tối đa 5.000 đồng một lít.
Theo đề xuất trong luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường.
Thì Hiệp hội Xăng dầu đồng tình với phương án tăng thuế bảo vệ môi trường của Bộ Tài chính.
Hiệp hội Xăng dầu cho rằng việc sửa đổi bổ sung về đối tượng và khung mức thuế đảm bảo trách nhiệm bảo vệ môi trường của cá nhân tổ chức.
Khi sử dụng các sản phẩm có tác động trực tiếp đến môi trường, phù hợp với lộ trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Tuy nhiên, theo Hiệp hội Xăng dầu, biểu khung thuế dự kiến trong tờ trình, mức trần là 8.000 đồng trên một lít là quá cao.
Hiệp hội đề nghị mức thuế bảo vệ môi trường với mặt hàng xăng nâng từ 3.000 đồng trên một lít lên tối đa 5.000 đồng trên một lít.
Dầu diesel nâng từ 1.500 đồng trên một lít lên tối đa 3.000 đồng trên một lít.
Nhiên liệu bay từ 3.000 đồng trên một lít lên 5.000 đồng trên một lít và dầu ma rút từ 900 đồng trên một kg lên tối đa 3.000.